Những ngày này tại một số địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã diễn ra các trò chơi dân gian đầu năm mới.
Nhằm lưu giữ và bảo tồn nét đẹp văn hóa truyền thống của người dân tộc.
Tại làng An Mỹ, xã Gio Mỹ, huyện Gio Linh đã diễn ra lễ hội cướp cù truyền thống đầu xuân.
Sau tiếng trống khai hội, hai đội chơi cùng tranh nhau một quả cù.
Rồi ném quả cù bắt được vào rổ của đội khác trong sự cản phá quyết liệt của đối phương.
Chơi cướp cù không quy định số người tham gia.
Ra đời từ hàng trăm năm nay, lễ hội Cướp Cù không chỉ nêu cao tinh thần thượng võ.
Rèn luyện thể dục thể thao mà còn mang ý nghĩa cầu mong mưa thuận gió hòa.
Con dân của làng học hành đỗ đạt, làm ăn phát tài phát lộc.
Đây là lễ hội đầy ý nghĩa mỗi dịp Tết đến xuân về ở tỉnh Quảng Trị.
Trong những ngày đầu năm mới, nhiều trò chơi dân gian khác cũng được các địa phương trong tỉnh Quảng Trị tổ chức sôi nổi.